Công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk vừa công bố kết quả kinh doanh sơ bộ hợp nhất quý 3 và lũy kế 9 tháng năm 2000.
Bất chấp diễn biến tiêu cực từ đại dịch COVID-19, thì kết quả kinh doanh của công ty trong 9 tháng năm 2020 vẫn đạt được những kết quả khả quan.
Trong quý 3 năm 2020, Vinamilk ước đạt tổng doanh thu 15.561 tỷ đồng, tăng 8,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Lợi nhuận trước và sau thuế lần lượt ước đạt 3.773 tỷ đồng và 3.106 tỷ đồng, đều tăng trưởng 16%.
Lũy kế 9 tháng năm 2020, Vinamilk đạt tổng doanh thu là 45.277 tỷ đồng, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm.
2019. Lợi nhuận trước thuế đạt 10.843 tỷ đồng, tăng trưởng 6.
Lợi nhuận sau thuế đạt 8.967 tỷ đồng, tăng trưởng 7.
Với kế hoạch cả năm đạt doanh thu 59.600 tỷ đồng.
Lợi nhuận sau thuế 10.690 tỷ đồng.
Sau 9 tháng, Vinamilk đã hoàn thành 76% mục tiêu doanh thu và 84% mục tiêu lợi nhuận năm.